Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng mới có công văn gửi Sở Thông tin Truyền thông, Công an, Sở Giao thông Vận tải.
Về việc đề nghị ngăn chặn hoạt động của Grab, Uber trên địa bàn thành phố.
Trước tình trạng chưa cấp phép nhưng hình thức vận tải hành khách bằng ô tô.
Dùng ứng dụng phần mềm Grab Uber trên điện thoại di động vẫn diễn ra lén lút trên địa bàn.
Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng đề nghị Sở Thông tin Truyền thông chỉ đạo các nhà cung cấp dịch vụ internet.
Và các nhà mạng 3G trên địa bàn, thực hiện việc ngăn chặn mọi kênh truy cập vào phần mềm ứng dụng GrabCar, Uber.
Đề nghị công an thành phố điều tra làm rõ hình thức hoạt động trái phép của GrabCar và Uber trên địa bàn.
Xử lý đối với các tổ chức cá nhân hoạt động kinh doanh vận tải trái phép.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông tăng cường công tác phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, kiểm tra xử phạt đối với các hành vi sử dụng ô tô.
Hoạt động kinh doanh vận tải hành khách trái phép theo quy định pháp luật.